Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, trước sự giúp đỡ kịp thời và tích cực trong tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Ngày hôm qua, ông Bas Abdulhalik, Cục trưởng Cục Chính sách Giáo dục Thổ Nhĩ Kỳ đã đến thăm và cảm ơn thành viên đoàn.
ông bas abdoul halik cục trưởng cục chính sách giáo dục thổ nhĩ kỳ đã đến thăm và cảm ơn thành viên đoàn
Ông Bas Abdul Halik cũng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam đã viện trợ 2 tấn thiết bị y tế cho Thổ Nhĩ Kỳ. Điều đó mang rất nhiều ý nghĩa, đặc biệt là trong điều kiện khó khăn sau thảm họa động đất. Trong ngày 15 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam cũng đã phối hợp đưa một
Thi thể ra ngoài. Với kinh nghiệm thực chiến của các sĩ quan Việt Nam và phương tiện cứu nạn hiện đại của đội giải cứu Hoa Kỳ USAID, hy vọng nhiều nạn nhân sẽ được sớm đưa ra khỏi đống đổ nát trong ngày hôm nay. Liên quan đến những sai phạm nghiêm trọng trong công tác mua sắm thiết bị giáo dục tại Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án cũng đã được đưa vào diện theo dõi của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh.
Trong giai đoạn 2017-2019, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị dạy và học, tổng giá trị hợp đồng hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị hơn 240 tỷ đồng. Sở Giáo dục và.
Tự mua sắm hai gói thầu. Trong quá trình thực hiện việc đấu thầu cung cấp thiết bị giáo dục, các đơn vị trúng thầu đã có sự tráo đổi phụ lục trong phần hồ sơ, hợp thức hóa giá trúng thầu, giá hợp đồng.
Công tác thẩm định giá tài sản còn thiếu sót, gói thầu có giá cao bất thường so với giá nhập khẩu và giá bán của nhà phân phối, gây thất thoát ngân sách nhà nước.
So sánh giá nhập khẩu và giá bán lại cho Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh thì số tiền chênh lệch tại những gói mua sắm thiết bị giáo dục này lên đến hơn 60 tỷ đồng.
Ngoài việc buông lỏng quản lý dẫn đến để các nhà thầu vi phạm trong việc đấu thầu, nâng giá và đánh tráo thiết bị, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh cũng được cho là đã mua nhiều thiết bị lạc hậu, không phù hợp với nhu cầu thực tế, dẫn đến không phát huy được hiệu quả.
Tiếp tục thông tin về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Thưa quý vị, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D đã nhận tiền của lái xe.
Chủ xe đăng kiểm đã thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe.
Cơ giới, bỏ qua các lỗi kỹ thuật. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng có liên quan đến các sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe này. Các đối tượng bị bắt giữ gồm Mai Huỳnh Lệ Thu, Phó Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn An Phát, Lại Phú Hợp, Giám đốc Trung tâm 4706D đăng kiểm viên, Nguyễn Phước Quang, đăng kiểm viên, Đinh Công Kiên, nhân viên nghiệp vụ, Đỗ Trọng Quân, kế toán, Nguyễn Quang Thành và Nguyễn Trung Cang, nhân viên trung tâm và bảo vệ.
các đối tượng bị bắt giữ gồm mai huỳnh lệ thu phó giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hoạn an phát lại phú hợp giám đốc trung tâm bốn nghìn bảy trăm linh sáu d đăng kiểm viên đỗ trọng quân kế toán nguyễn trung cang nhân viên nghiệp vụ đỗ trọng quân kế toán nguyễn trung cang nhân viên trung tâm đăng kiểm
Trong thời gian gần đây, tình trạng buôn lậu ngà voi vẫn đang diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên biển với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát biển vùng 1 đã liên tiếp triệt phá thành công các đường dây vận chuyển số lượng lớn ngà voi được nhập lậu từ châu Phi về Việt Nam, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên biển.
Đây là số ngà voi nhập lậu bị bắt giữ tại cảng quốc tế Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng cảnh sát biển vùng 1 đã phát hiện và thu giữ hơn 1.000 kg ngà voi nhập lậu bằng đường biển.
Có thể thấy tình trạng buôn lậu ngà voi vẫn đang diễn biến rất.
Tak. Chúng tôi phối hợp rất chặt chẽ với lại Hải quan Hải Phòng.
Khi chúng tôi có nguồn tin, chúng tôi trao đổi trực tiếp với Cục Hải quan của Hải Phòng.
Thì hai đơn vị chúng tôi phối hợp rất nhuần nhuyễn, hàng ngàn, hàng mấy ngàn, hàng trăm ngàn cái container, biết cái container là có ngà voi.
Thủ đoạn của các đối tượng là khai báo gian dối về mặt hàng nhập khẩu.
Còn các mặt hàng thì được ngụy trang rất khéo léo.
Như số lượng lớn ngà voi bị thu giữ này, các đối tượng đã khai báo là sừng bò nuôi nhập khẩu.
Đặc biệt, các công ty đứng tên nhận các lô hàng đều là công ty ma.
Do đó, việc xác minh, truy tìm chủ nhân các lô hàng gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng thường có cái nguồn hàng từ bên nước ngoài.
Khi về đến Việt Nam.
Các đối tượng thường chủ hàng là không trực tiếp đứng tên.
Khi bị kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Thì nhiều đối tượng thường là không nhận đấy là lô hàng của mình.
Đấy là cái khó khăn của chúng tôi trong cái công tác đấu tranh về sau.
Chúng tôi sẽ có những cái buổi họp rút kinh nghiệm.
Cái gì đã làm được, cái gì chưa làm được.
Để từ đó chúng tôi sẽ đúc rút kinh nghiệm để thực hiện các cái chuyên án vụ án sau lớn hơn.
Và có những cái.
Làm sao nó phải từ những bước cơ bản trong công tác phối hợp.
Làm sao phải đạt được cái mục đích yêu cầu trong quy chế phối hợp.
Mà các lực lượng chúng tôi đã ký kết với nhau để đạt được hiệu quả thiết thực nhất định.
Buôn bán ngà voi và các sản phẩm động vật hoang dã mang lại siêu lợi nhuận.
Chính vì vậy, các đối tượng không từ các thủ đoạn để qua mặt lực lượng chức năng.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát biển vùng 1 sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra.
Kiểm soát trên biển, kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm các mặt hàng này.
Góp phần bảo tồn các động vật nguy cấp, quý hiếm.
Sáng nay ngày 16 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Con Tum mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Cưỡng đoạt tài sản đối với 9 bị cáo đều trú tại thành phố Con Tum.
Theo có trạng, từ đầu tháng 2 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Trần Văn Hòa là người khởi xướng, rủ dê Võ Minh Thi, Trần Quang Vũ, Siêu Nhân.
Và Thông thực hiện hành vi đe dọa lấy tiền bảo kê hàng tháng tại quán Beer Club Dragon.
Do chị Trần Thị Thanh Tuyền làm chủ. Các đối tượng đã gây áp lực đe dọa nhân viên.
Và đuổi khách không cho quán hoạt động, yêu cầu chị Tuyền phải đóng tiền bảo kê hàng tháng.
Là 40 triệu đồng và một bàn tại quán vào thứ bảy, chủ nhật để cả nhóm ăn uống hút thuốc.
Nghe nhạc mà không trả tiền. Do mâu thuẫn lợi ích trong nhóm nên Vũ và Hòa đã rời nhóm.
Từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022, siêu nhân tiếp tục rủ dê A Quý, A Pi, Ngô Văn Thịnh.
Cùng tham gia nhóm để tiếp tục cưỡng đoạt tài sản của chị Tuyền. Tổng số tiền mà bị hại.
Bị chiếm đoạt là 173 triệu đồng. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Các bị cáo từ 3 năm đến 7 năm tù giam cùng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vào khoảng 12 giờ ngày hôm qua, trên cầu Hàm Luông ở địa phận xã Thanh Tân.
Huyện Mỏ Cầy Bắc, tỉnh Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải.
Và xe mô tô làm một người tử vong.
Vào thời gian trên, tài xế Huỳnh Quốc Bảo chú tại tỉnh Lâm Đồng điều khiển xe ô tô tải.
Lưu thông trên cầu Hàm Luông theo hướng từ thành phố Bến Tre về huyện Mỏ Cây Bắc.
Thì bất ngờ đâm vào xe mô tô do ông Trần Minh Thanh chú tại xã Long Thới, huyện Trợ Lách.
Tỉnh Bến Tre điều khiển chạy cùng chiều phía trước. Hậu quả vụ tai nạn làm ông Thanh tử vong.
Tại hiện trường. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt và tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã.
khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân vụ tai nạn

Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Thị Mai.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Văn Cường sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu phố Tân Hòa.
Thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm sau đầu mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các.
Đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.